Chiều tối qua ngày 2 tháng 9, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên đường DT 759 đoạn qua thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Dưới cơn mưa lớn, chiếc xe tải đã tông trực diện vào xe máy, khiến hai dì cháu tử vong.
Vào khoảng 17 giờ chiều, chiếc xe tải chạy trong trời mưa lớn với tốc độ khá cao nên đã không làm chủ được tay lái.
Tông thẳng vào xe máy của chị Phùng Thị Thiên An, 32 tuổi, ngụ tại xã Long Giang, thị xã Phước Long, chở cháu trai 4 tuổi đang chạy theo chiều ngược lại.
Sau đó xe tải đâm đổ trụ điện viễn thông rồi lật ngang. Vụ va chạm đã khiến hai nạn nhân tử vong.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.